Theo như dự báo thì dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, chưa xác định được thời điểm kết thúc.
Và nhằm vượt qua những khó khăn, tiếp tục thúc đẩy phát triển sản xuất, bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu sản xuất nông nghiệp.
Tỉnh Lào Cai đã chủ động triển khai các giải pháp trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Xã Bản Lầu, huyện Mường Khương được coi là thủ phủ dứa của tỉnh Lào Cai với hơn 700 hectare.
Để giúp bà con ổn định sản xuất, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã tích cực tìm hướng tiêu thụ.
Giới thiệu các doanh nghiệp, công ty chế biến nông sản trong nước để ký kết hợp đồng thu mua cho bà con nông dân. Giai đoạn đầu tháng 3 thì do có ảnh hưởng thì giá thành nó xuống thấp khoảng 2.500 đến 3.000 kg. Nhưng trong đoạn này với sự tích cực của các huyện như là huyện Bảo Thắng, huyện Mường Khương, cho nên là các doanh nghiệp đã trực tiếp lên trên này thu mua và đưa vào bảo quản và tiêu thụ, nên là người dân, đối với người dân trồng dứa năm nay.
Thu nhập không cao nhưng vẫn đảm bảo được chi phí sản xuất.
Tỉnh Lào Cai cũng tập trung chỉ đạo khắc phục những khó khăn, đẩy mạnh phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.
Chăn nuôi thủy sản, đáp ứng nhu cầu lương thực thực phẩm của nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ các mặt hàng trên các trang thương mại điện tử.
tỉnh lào cai cũng tập trung chỉ đạo khắc phục những khó khăn đẩy mạnh phát triển sản xuất nông lâm nghiệp
Của tỉnh Lào Cai, góp phần tháo gỡ khó khăn cho ngành nông nghiệp của địa phương, ổn định đời sống của người nông dân vùng cao.